Trưa nay, Sở Y tế Hà Nội thông tin trên địa bàn thành phố ghi nhận thêm 40 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trong đó có 25 trường hợp tại cộng đồng và 15 trường hợp tại khu cách ly.
Số ca mắc phân bổ ở 12 quận huyện gồm Thường Tín 10 ca, Đống Đa 8 ca, Đông Anh 7 ca, Hà Đông 4 ca, Tây Hồ, Hoàng Mai, Ba Đình 2 ca, Mê Linh, Thanh Trì, Cầu Giấy, Hoài Đức và Hoàn Kiếm 1 ca.
Như vậy có 6 chùm ca bệnh ghi nhận số ca mắc mới trong trưa nay.